Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thường trực Ban Bí thư và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc thanh tra toàn diện dự án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Chiều nay, Thanh tra Chính phủ đã công bố kết luận thanh tra toàn diện dự án nêu trên.
Theo kết luận thanh tra, trong việc đề xuất dự án đầu tư, đặc biệt trong việc đánh giá tình hình tài chính kinh doanh của công ty AVG, có dấu hiệu của việc thiếu trách nhiệm và làm trái.
Thực trạng tài chính, hoạt động kinh doanh của AVG từ khi thành lập đến thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp để mua bán cổ phần là rất khó khăn.
Tại thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp năm 2015 là rất xấu.
tổng tài sản là ba hai trăm sáu mươi sáu trăm tám mươi
Nợ phải trả là 1.266,826 tỷ đồng.
Giá trị còn lại của tài sản cố định là 208,589 tỷ đồng.
Từ khi thành lập đến thời điểm thẩm định giá liên tục lỗ, số lỗ lũy kế đến ngày 31 tháng 3 năm 2015 là 1.632,909 tỷ đồng, bằng 45% vốn điều lệ.
AVG sử dụng vốn cho doanh nghiệp dịch vụ truyền hình.
chủ yếu là một sáu trăm ba mươi hai chín trăm linh chín tỷ đồng

Vốn đầu tư ra ngoài doanh nghiệp chiếm tỷ trọng lớn, chiếm 73,3% vốn điều lệ.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ cũng nêu rõ trong việc lựa chọn tư vấn thẩm định giá trị AVG và tư vấn mua bán, sáp nhập doanh nghiệp.
Mobifone đã có những khuyết điểm vi phạm quy định của luật đấu thầu như lựa chọn công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chứng khoán Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Mobifone đã chuyển file hồ sơ yêu cầu cho công ty trách nhiệm hữu hạn chứng khoán Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Trước khi phát hành, vi phạm hành vi bị cấm quy định tại điểm A khoản 7 điều 89 Luật đấu thầu.
Cho nhà thầu bổ sung tài liệu vào hồ sơ đề xuất của nhà thầu sau khi đã phê duyệt kết quả chỉ định thầu.
Vi phạm hành vi bị cấm quy định tại điểm b khoảng 4 điều 89 luật đấu thầu.
Lựa chọn công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư.
Và thẩm định giá amac.
Mobifone chỉ căn cứ vào báo giá thấp nhất trong ba đơn vị tư vấn.
Không thực hiện theo quy trình chỉ định thầu.
Vi phạm quy định tại Điều 55 Nghị định số 63/2014 NDCP ngày 26 tháng 6 năm 2014 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu.
Từ các sai phạm trên, Thanh tra Chính phủ đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Và các cơ quan tổ chức kiểm điểm.
Xử lý trách nhiệm tập thể, cá nhân Mobifone. Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ.
Đồng thời kiến nghị xử lý kinh tế theo hướng Bộ Thông tin và Truyền thông và Mobifone.
Chịu trách nhiệm xử lý, thu hồi số tiền mà Mobifone đã thanh toán.
Trong việc mua 95% cổ phần AVG.
Thực hiện các kết luận, xử lý của cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Truy thu từ Mobifone nộp vào ngân sách nhà nước.
Về thuế thu nhập doanh nghiệp số tiền 1,3 tỷ đồng.
Chủ tịch hội đồng thành viên, Tổng giám đốc và Phó Tổng giám đốc.
Phụ trách tài chính kế toán của Mobifone.
Chịu trách nhiệm xử lý, thu hồi số tiền 1,54 tỷ đồng.
Chi phí tư vấn đã chi cho hai công ty tư vấn là Amac.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn chứng khoán Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Giao cơ quan điều tra có thẩm quyền của Bộ Công an.
Tiếp nhận toàn bộ hồ sơ, tài liệu thanh tra dự án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần AVG để xem xét, khởi tố điều tra, xử lý đúng người, đúng việc.